Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công văn gửi Công an tỉnh Bắc Giang.
Đề nghị xác minh kiểm tra xử lý vi phạm hoạt động vận tải khách trên cao tốc Hà Nội - Bắc Giang.
Hình ảnh được ghi lại cho thấy tình trạng mất an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Hà Nội - Bắc Giang.
Đoạn qua khu công nghiệp Vân Trung, huyện Yên Giang, tỉnh Bắc Giang xuất hiện những bến xe lưu động tranh nhau vượt khách.
Đây là tình trạng gây mất an toàn giao thông nghiêm trọng.
Các phương tiện xe đưa đón công nhân, xe khách chạy tuyến cố định dừng đón, trả khách lộn xộn.
Nhiều phương tiện ra vào đón khách không tín hiệu, dàn hàng ngang trên đường để tranh giành, vượt khách nhưng không bị lực lượng chức năng xử lý.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia yêu cầu Công an tỉnh Bắc Giang chỉ đạo lực lượng chức năng kiểm tra, xác minh.
Làm rõ thông tin theo nội dung phản ánh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.